Ngày 22 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi tổ chức đưa hơn 700 người dân Quảng Ngãi về nơi cư trú.
Đây là những người bị mắc kẹt lại tại Đà Nẵng, không trở về nhà được do thành phố này thực hiện cách ly xã hội từ ngày 28 tháng 7.
Ngay từ sáng sớm thì hàng trăm người quê ở Quảng Ngãi là những lao động tự do, học sinh, sinh viên đã có mặt tại quảng trường mùng 2 tháng 9 thành phố Đà Nẵng để được về quê.
Bằng những chuyến xe do chính quyền địa phương hai tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Ngãi phối hợp bố trí để giúp người dân sớm được trở về quê đoàn tụ với gia đình.
Gần 30 chuyến xe của tỉnh Quảng Ngãi đã lần lượt rời Đà Nẵng, đưa hơn 700 công dân về địa phương.
Tuy nhiên, để bảo đảm phòng chống dịch bệnh trong quá trình di chuyển, toàn bộ các xe đều được vệ sinh khử khuẩn.
Các trường hợp trước khi lên xe phải xuất trình giấy tờ tùy thân, tờ khai y tế, giấy xác nhận tình trạng y tế nếu đã đi cách ly và có kết quả xét nghiệm từ trước.